Thưa quý vị, mới đây một vụ hỏa hoạn đã xảy ra trên địa bàn huyện Kiên Lương, tỉnh Kiên Giang.
Đã khiến ít nhất 11 tàu cá bị thiệt hại, hai căn nhà tạm, ba căn khác liền kề bị cháy xém.
Bước đầu xác định ngọn lửa bùng phát tại hai căn nhà tạm và cháy lan sang các tàu đánh bắt hải sản.
Neo đậu sau nhà. Sau đó ngọn lửa tiếp tục bùng phát dữ dội và cháy lan sang nhiều tàu khác neo đậu gần đó.
Các tàu đánh bắt hải sản sau khi cháy thì đã bị đứt dây và trôi giạt theo nhiều hướng khác nhau.
Hiện lực lượng chức năng đang tiến hành điều tra nguyên nhân và thống kê thiệt hại.
Tại quốc lộ 4C thuộc tổ 5 phường Quang Trung, thành phố Hà Giang, tỉnh Hà Giang.
Công an thành phố Hà Giang đã phát hiện bắt giữ vụ vận chuyển lâm sản trái phép.
Kiểm tra xe ô tô tải do lái xe Lương Xuân Hải sinh năm 1995 điều khiển, lực lượng chức năng phát hiện.
Trên thùng xe có chứa rất nhiều khúc gỗ nghiến dạng thớt được ngụy trang che giấu cẩn thận.
Qua kiểm đếm có 292.
Khúc gỗ nghiến thuộc nhóm 2A có độ dày mỏng và đường kính khác nhau.
Lái xe đã không xuất trình được bất kỳ loại giấy tờ gì chứng minh nguồn gốc xuất xứ hợp pháp của số gỗ này.
Đối tượng Bùi Quốc Vương sinh năm 2001 vừa bị công an thành phố Yên Bái, tỉnh Yên Bái bắt quả tang.
Đã vận chuyển trái phép hơn 8 kg pháo nổ.
Qua đấu tranh, đối tượng Vương khai nhận mua số pháo trên của một người đàn ông không quen biết.
Tại thị xã Nghĩa Lộ với số tiền hơn 8 triệu 200 nghìn đồng, mục đích để đốt trong dịp Tết Nguyên đán Nhâm Dần năm hai nghìn hai mươi.
Còn với hành vi đốt pháo nổ trái phép thì hai đối tượng là Hoàng Đình Lợi sinh năm 2004 và Nguyễn Tuấn Anh sinh năm 2000.
Đã bị công an huyện Thái Thụy, tỉnh Thái Bình khởi tố bị can, bắt tạm giam.
Và ba đối tượng khác đã bị lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú về hành vi gây dối trật tự công cộng.
Tại cơ quan công an, Lợi khai nhận xem chế tạo pháo trên YouTube và đặt mua nguyên liệu về học theo.
Sau đó cùng với hai đối tượng khác là Nguyễn Tuấn Anh và Hoàng Xuân Tuấn cuộn pháo và rủ thêm Nguyễn Duy Thưởng.
Nguyễn Văn Trình đốt 10 quả pháo tại các tuyến đường trên địa bàn thuộc tổ 8 và tổ 9, thị trấn Diêm Điền, huyện Thái Thụy.
Vào ngày hôm nay, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tp Hà Nội đã khởi tố 16 đối tượng về hành vi đua xe, lạng lách, đánh võng, gây mất trật tự công cộng.
Nhóm đối tượng có độ tuổi rất trẻ từ 16 đến 19 tuổi rủ nhau tụ tập lập những đoàn đua xe gây náo loạn đường phố.
Các đối tượng này thường phóng xe với tốc độ lên đến từ 80 đến 90 km một giờ, rú ga bấm còi inh ỏi, lạng lách đánh võng, gây nguy hiểm cho người đi đường và mất trật tự công cộng.
Khi thấy lực lượng chức năng thì các đối tượng tìm cách bỏ chạy.
Vào sáng ngày hôm nay, tại trụ sở Trung ương Đảng, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng gặp mặt chúc Tết các đồng chí lãnh đạo, nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Các lãnh đạo một số cơ quan trung ương và Hà Nội, đồng bào chiến sĩ cả nước, kiều bào ta ở nước ngoài.
Cùng tham dự có các đồng chí nguyên Tổng Bí thư Nông Đức Mạnh, Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc, nguyên Chủ tịch nước Trần Đức Lương, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính.
Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ, nguyên Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Sinh Hùng, các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, Ban Bí thư, nguyên Ủy viên Bộ Chính trị, Ban Bí thư.
Đại diện lãnh đạo các cơ quan đoàn thể trung ương và thành phố Hà Nội.
Thay mặt Ban Chấp hành Trung ương Đảng, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng gửi lời thăm hỏi và chúc mừng tốt đẹp nhất tới các bậc lão thành cách mạng.
Lãnh đạo, nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Mặt trận Tổ quốc Việt Nam cùng toàn thể đồng chí, đồng bào, chiến sĩ cả nước, đồng bào ta ở nước ngoài.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng nêu rõ, đất nước ta vừa đi qua năm Tân Sửu 2021, năm đầu tiên tổ chức triển khai thực hiện nghị quyết Đại hội 13 của Đảng.
Với rất nhiều sự kiện trọng đại, sôi động và phong phú. Trong bối cảnh tình hình thế giới và trong nước có nhiều khó khăn thách thức, dịch bệnh, thiên tai diễn ra nghiêm trọng.
Để lại hậu quả rất nặng nề.
Nhưng với sự nỗ lực phấn đấu bền bỉ, ý chí, bản lĩnh, sáng tạo của toàn Đảng, toàn dân và toàn quân.
Chúng ta đã đoàn kết một lòng, đạt được nhiều kết quả, thành tích quan trọng, khá toàn diện trên các lĩnh vực.
Vừa phòng chống đại dịch COVID-19 có hiệu quả, vừa tập trung duy trì, phục hồi và phát triển kinh tế xã hội.
Nhân dịp này, chúng tôi xin được thay mặt lãnh đạo Đảng và Nhà nước bày tỏ tình cảm trân trọng, lòng biết ơn sâu sắc đối với các đồng chí.
Lão thành cách mạng, đội ngũ cán bộ đảng viên, đồng bào chiến sĩ cả nước và kiều bào ta ở nước ngoài.
Đã hưởng ứng lời kêu gọi và những chủ trương quyết sách của Đảng và Nhà nước, nỗ lực đoàn kết phấn đấu.
Đóng góp to lớn vào sự nghiệp xây dựng, phát triển và bảo vệ Tổ quốc, đặc biệt là đã tạo nên những dấu ấn nổi bật của năm 2000.
Chúng ta gửi lời cảm ơn.
Và lời chúc mừng tốt đẹp nhất đến cán bộ, chiến sĩ, những y sĩ, bác sĩ trên tuyến đầu đang ngày đêm chống dịch và bảo vệ chủ quyền lãnh thổ, biển đảo thiêng liêng của Tổ quốc.
Bảo vệ sức khỏe, tính mạng và sự bình an cho nhân dân, nhất là trong phòng chống dịch bệnh thời gian qua.
Chúng ta tưởng nhớ và biết ơn các anh hùng liệt sĩ, thương binh, bệnh binh.
Chia sẻ với các gia đình có người thân bị tử vong do đại dịch gây ra.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng chỉ rõ, năm 2022 là năm bản lề thực hiện nghị quyết Đại hội 13 của Đảng và kế hoạch phát triển kinh tế xã hội 5 năm 2021.
Tình hình quốc tế và trong nước có nhiều thời cơ, thuận lợi nhưng cũng đặt ra không ít khó khăn thách thức.
Đòi hỏi toàn Đảng, toàn dân và toàn quân ta phải ra sức thực hiện các mục tiêu đã đề ra để hoàn thành thắng lợi nhiệm vụ của năm 2022.
Nhiệm vụ trọng tâm trước mắt của chúng ta là tiếp tục kiểm soát phòng chống dịch bệnh, thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát có hiệu quả dịch Covid-19.
Để phục hồi và phát triển kinh tế xã hội nhanh.
Và bền vững hơn. Các cấp ủy Đảng, chính quyền địa phương.
Cần chủ động trong mọi tình huống, có các phương án ứng phó kịp thời trước những diễn biến mới phát sinh của đại dịch.
Tuyệt đối không chủ quan thỏa mãn để xảy ra bị động bất ngờ, phải đẩy mạnh sản xuất kinh doanh, chăm lo đời sống nhân dân.
Cán bộ chiến sĩ làm nhiệm vụ ở nơi biên giới, biển đảo, bảo vệ Tổ quốc, khắc phục hậu quả thiên tai, dịch bệnh.
Chăm lo để nhân dân đón Tết vui tươi, an lành.
Để thực hiện được những phương hướng nhiệm vụ nêu trên, toàn Đảng, toàn dân, toàn quân ta cần tăng cường đoàn kết.
Đã đoàn kết rồi, càng đoàn kết hơn nữa, đã quyết tâm rồi, càng quyết tâm hơn nữa.
Chung sức đồng lòng, phát huy tinh thần yêu nước, bản lĩnh, khí phách và trí tuệ Việt Nam.
Tinh thần văn hiến của dân tộc.
Nỗ lực phấn đấu vượt qua mọi khó khăn thách thức, tận dụng mọi thuận lợi để xây dựng đất nước ta ngày càng phát triển.
Dân tộc ta ngày càng phồn vinh và hạnh phúc.
Trong không khí đón chào xuân mới và chúc mừng 92 năm ngày thành lập Đảng Cộng sản Việt Nam quang vinh.
Tôi đề nghị chúng ta cùng nâng cốc để mừng Đảng, mừng xuân Nhâm Dần, mừng đất nước ta ngày càng đổi mới.
Ngày càng giàu mạnh.
Chúc sự nghiệp cách mạng của nhân dân ta đạt được thắng lợi to lớn hơn nữa.
Năm 2022, tôi cứ hay nói tắt là phải thắng lợi to lớn hơn và bền vững hơn năm 2021.
Chúc Đảng ta và hệ thống chính trị nước ta ngày càng trong sạch, vững mạnh, toàn diện.
Đất nước ta ngày càng phát triển phồn vinh thịnh vượng.
Nhân dân ta ngày càng ấm no.
Nhà nhà vui tươi.
Người người hạnh phúc và mọi sự hanh thông.
Chúc các đồng chí và gia đình sang năm mới sức khỏe, có nhiều niềm vui, an khang, thịnh vượng và năm mới thắng lợi mới.
Nhân dịp Tết Nguyên đán Nhâm Dần 2022 và kỷ niệm 92 năm ngày thành lập Đảng Cộng sản Việt Nam.
Mùng 3 tháng 2 năm 1930, mùng 3 tháng 2 năm 2022.
Vào sáng ngày hôm nay, đoàn đại biểu Ban Chấp hành Trung ương Đảng, Chủ tịch nước, Quốc hội, Chính phủ, Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đã đặt vòng hoa vào lăng viếng Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Dự lễ viếng có các đồng chí nguyên Tổng Bí thư Nông Đức Mạnh, Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính, Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ, nguyên Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Sinh Hùng.
Các đồng chí Thường trực Ban Bí thư, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Phó Chủ tịch nước, Phó Chủ tịch Quốc hội, Phó Thủ tướng Chính phủ.
Cùng nhiều đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước, nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước và lãnh đạo các ban bộ ngành, đoàn thể trung ương.
Vòng hoa của đoàn mang dòng chữ "Đời đời nhớ ơn Chủ tịch Hồ Chí Minh vĩ đại".
Đoàn đại biểu thành kính tưởng nhớ, bày tỏ lòng biết ơn vô hạn đối với công lao to lớn của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Người đã cống hiến cả cuộc đời cho dân, cho nước, dẫn dắt Đảng, nhân dân Việt Nam làm nên những thắng lợi vẻ vang, làm rạng rỡ dân tộc, non sông đất nước.
Tiếp đó, đoàn đại biểu Ban Chấp hành Trung ương Đảng, Chủ tịch nước, Quốc hội, Chính phủ, Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Đã đến đặt vòng hoa và dâng hương tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ tại đài tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ, đường Bắc Sơn, Hà Nội.
Các đại biểu đã nghiêng mình tưởng nhớ các anh hùng liệt sĩ.
Chiến sĩ, đồng bào, đồng chí đã anh dũng chiến đấu, hy sinh, hiến dâng đời mình để đấu tranh vì sự trường tồn của dân tộc dưới ngọn cờ vinh quang của Đảng Cộng sản Việt Nam.
Vòng hoa của đoàn mang dòng chữ "Đời đời nhớ ơn các anh hùng liệt sĩ".
Cũng trong sáng ngày hôm nay, đoàn đại biểu Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an vào lăng viếng Chủ tịch Hồ Chí Minh nhân dịp Tết Nguyên đán Nhâm Dần và kỷ niệm 92 năm ngày thành lập Đảng.
Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Thứ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn đã vào lăng viếng Chủ tịch Hồ Chí Minh và tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ.
Tham gia đoàn viếng có Thượng tướng Lương Tam Quang, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, Thiếu tướng Lê Văn Tuyến, Thứ trưởng Bộ Công an, các đồng chí trong Đảng ủy Công an Trung ương, đại diện đoàn thanh niên, Hội Phụ nữ, Công đoàn Công an Nhân dân.
Đoàn đại biểu thành kính bày tỏ lòng biết ơn vô hạn đối với Chủ tịch Hồ Chí Minh, vị lãnh tụ thiên tài, người sáng lập và rèn luyện Đảng ta, cũng như công lao to lớn của người đối với sự nghiệp cách mạng vẻ vang của Đảng và dân tộc.
Trong đó có lực lượng công an nhân dân. Vòng hoa của đoàn mang dòng chữ "Đời đời nhớ ơn Chủ tịch Hồ Chí Minh vĩ đại".
Tiếp đó, đoàn đã đến tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ tại đài tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ đường Bắc.
Sơn, bày tỏ lòng tưởng nhớ những người con ưu tú của dân tộc đã dũng cảm chiến đấu, hy sinh vì sự nghiệp đấu tranh giải phóng dân tộc, vì nền độc lập tự do của Tổ quốc, vì hạnh phúc của nhân dân.
Vòng hoa của đoàn mang dòng chữ đời đời nhớ ơn các anh hùng liệt sĩ.
Hôm nay tại Hà Nội, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị.
Bộ trưởng Bộ Công an đến thăm chúc Tết gia đình cố nhạc sĩ Văn Cao.
Nhạc sĩ Văn Cao đã gắn bó, dành những tình cảm đặc biệt cho lực lượng công an nhân dân và đã sáng tác ca khúc Người Công an thân yêu.
Những cống hiến của ông cho kho tàng văn hóa nghệ thuật nước nhà đã được Đảng, Nhà nước ghi nhận bằng nhiều phần thưởng cao quý.
Nhạc sĩ Văn Cao là cây đại thụ của âm nhạc Việt Nam, là một trong những văn nghệ sĩ đầu tiên được tặng giải thưởng Hồ Chí Minh.
Ông là tác giả của bài hát Tiến quân ca, quốc ca của Việt Nam.
Tên tuổi của ông quen thuộc với đông đảo công chúng qua rất nhiều tác phẩm đi cùng năm tháng.
Trong đó đặc biệt nổi tiếng là Bến Xuân, Suối Mơ, Thiên Thai, Trương Chi, Trường Ca Sông Lô hay Tiến về Hà Nội.
Trong không khí thân tình, Bộ trưởng Tô Lâm đã tặng quà chúc mừng năm mới bà Nghiêm Thúy Băng, vợ cố nhạc.

Trưởng Tô Lâm đã trao tặng gia đình cố nhạc sĩ Văn Cao bức tranh nghệ thuật bằng đồng khắc họa bản nhạc.
Người công an thân yêu, một trong những sáng tác đầu tiên về lực lượng công an nhân dân của nhạc sĩ Văn Cao.
Theo gia đình cố nhạc sĩ Văn Cao, ca khúc Người Công an thân yêu được nhạc sĩ sáng tác vào năm 1965.
Nhân kỷ niệm 20 năm ngày truyền thống lực lượng công an nhân dân.
Trên bản thảo của ca khúc có dòng đề "Tặng ngành công an" và chữ ký của.
Bức tranh nghệ thuật Người công an thân yêu là món quà giàu ý nghĩa tinh thần dành cho bà cùng với con cháu trong dịp Tết năm nay.
Tuy nhiên, sinh viên trường lực lượng vũ trang ở lại trực Tết để đảm bảo an ninh đơn vị, tăng cường cho các đơn vị công an của thành phố. Ghi nhận tại Học viện Chính trị Công an Nhân dân.
Đây là một mùa Tết đáng nhớ với em Tà Đàm Phim Pha Vông, du học sinh Lào, Học viện Chính trị Công an Nhân dân.
Năm nay do ảnh hưởng của dịch Covid-19 và theo lệnh của học viện, Tà Đàm không về Lào cùng gia đình mà ở lại ăn Tết cùng thầy cô và các bạn.
Em học được cách gói bánh chưng Việt Nam và tận hưởng cảm giác cùng mọi người nhóm lửa trong nồi bánh.
Về tình hình dịch bệnh căng thẳng, cho dù em rất là nhớ nhà, nhớ quê hương, nhớ quê hương.
Nhưng mà khi nhận được.
Sự ý kiến chỉ đạo của các cấp lãnh đạo học viện của Bộ Công an ở lại trực Tết ở Việt Nam.
Thì em vẫn thực hiện chấp hành nghiêm và quyết tâm hoàn thành tốt nhiệm vụ được.
Sau cùng với sự quan tâm tạo điều kiện của các cấp lãnh đạo của các thầy cô và sự động viên của gia đình và các bạn Việt Nam.
Nên em rất vẫn vui và có thêm động lực để mình phấn đấu.

Cũng có chung cảm xúc với Tà Đàm Phim Pha Vông, em Dương Văn Tiến Đạt lần đầu tiên đón một cái Tết xa nhà.
Tham gia gói bánh chưng lần đầu, tuy vụng về nhưng cũng làm Đạt vơi đi nỗi nhớ gia đình.
Tình hình dịch bệnh phức tạp nên khi mà được ý kiến chỉ đạo của ban giám đốc học viện cũng như là của lãnh đạo phòng quản lý học viên.
Bọn em phải ở lại trực Tết thì bọn em thấy là lúc cũng có không thể tránh khỏi cái cảm xúc là nhớ nhà.
Nhưng đối với khi đã thấm nhuần cái.
Bài học 6 điều Bác Hồ dạy về tư cách người chiến sĩ công an nhân dân cách mệnh.
Thì bọn em vẫn luôn chấp hành nghiêm và cố gắng phấn đấu hoàn thành tốt xuất sắc mọi nhiệm vụ được giao.
Và đồng thời là nhờ được sự quan tâm và động viên kịp thời của lãnh đạo các cấp học viện.
Cũng như là sự động viên của gia đình và sự đồng hành của các bạn bè, cả học viên Việt Nam lẫn học viên Lào.
Cho nên là bọn em cũng có những cái động lực để mà ở lại đón Tết an tâm hơn.
Và đồng thời cũng là phấn đấu hơn nữa trong cái chặng đường sắp tới.
Một năm mới 2022 thật là nhiều thắng lợi.
Mỗi người một tay, người rửa lá, người chia gạo, người gói bánh.
Không khí Tết đang đến thật gần với những sinh viên tại đây.
Để động viên khích lệ cho học viên ở lại đón Tết và trực Tết.
Thì phòng quản lý học viên chúng tôi phối hợp với đoàn thanh niên, hội phụ nữ của học viện.
Tham mưu cho ban giám đốc tổ chức các hoạt động chào xuân, đón giao thừa cho học viên.
Với tinh thần.
Người thầy quản lý giáo dục ở lại cùng ăn Tết, cùng trực với các em.
Chúng tôi cũng luôn luôn làm thế nào đó để tạo được một cái không khí vui tươi.
Phấn khởi, đầm ấm, dành cái tình cảm tốt nhất để các em cảm nhận được.
Như các em đang gắn Tết sum họp tại gia đình.
Trực Tết là nhiệm vụ, đồng thời cũng là vinh dự.
Mà bất cứ học viên nào cũng được trải qua.
Mỗi công việc có một khó khăn, nhưng chính những khó khăn đó sẽ giúp các học viên trưởng thành.
Và rèn luyện bản lĩnh của người chiến sĩ công an nhân dân.
Bộ Công an, cơ quan chủ trì soạn thảo đã nghiêm túc tiếp thu các ý kiến đóng góp.
Điều chỉnh và bổ sung hoàn thiện hai dự án luật gồm luật bảo đảm trật tự an toàn giao thông đường bộ.
Và luật lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở.
Và với những điều chỉnh hoàn thiện này, Bộ Công an đang hướng tới mục tiêu cụ thể hóa chủ trương.
Nghị quyết Đại hội 13 của Đảng, xây dựng và hoàn thiện thể chế, đảm bảo an ninh con người.
Tại nghị trường kỳ họp thứ 10 Quốc hội khóa 14, thừa ủy quyền của Thủ tướng Chính phủ.
Đại diện cơ quan chủ trì soạn thảo, Đại tướng Tô Lâm.
Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an khẳng định cơ quan chủ trì soạn thảo sẽ nghiêm túc tiếp thu ý kiến.
Đóng góp của các đại biểu, hoàn thiện hai dự án luật này một cách khẩn trương.
Đúng tiến độ và đảm bảo chất lượng.
Đây là hai trong số các dự luật rất quan trọng để chúng ta triển khai cái mặt công tác bảo đảm an toàn.
Và chúng tôi là tin tưởng là sẽ báo cáo với Quốc hội thì cái lộ trình hiện nay cũng đã được Chính phủ.
Cơ bản là đã thông qua, sẽ sớm để đưa ra trình ra Quốc hội.
Theo đúng cái.
Lộ trình mà theo cái quy định của cái luật ban hành văn bản quy định pháp quy của nhà nước.
Sau khi tiếp thu các ý kiến tại Quốc hội, dự thảo luật trật tự an toàn giao thông đường bộ đã được xây dựng và điều chỉnh.
Dự thảo luật có 8 chương, 63 điều, quy định cụ thể về trách nhiệm trong bảo đảm trật tự an toàn giao thông.
Xác định rõ cơ quan chủ trì chịu trách nhiệm chính và cơ quan có trách nhiệm phối hợp để bảo đảm hiệu quả.
Tránh trồng chéo hoặc bỏ sót các nhiệm vụ quản lý.
Ứng dụng khoa học kỹ thuật công nghệ hiện đại trong giám sát, chỉ huy, điều hành giao thông.
Kiểm soát, phát hiện, xử lý vi phạm, đặc biệt được xây dựng trên quan điểm.
Coi trật tự an toàn giao thông đường bộ là một trong những lĩnh vực thuộc trật tự an toàn xã hội.
Chúng tôi xác định là cái trật tự an toàn giao thông đường bộ là một phần rất quan trọng của trật tự xã hội.
Mọi vấn đề trên xã hội đều xảy ra ở trên mặt đường. Đấy.
Rất ít việc mà xảy ra trong nhà, từ trộm cắp cho đến đánh nhau. Cho.
Va chạm cho đến vận chuyển hàng lậu, buôn lậu, tất cả những cái lĩnh vực đó đều xảy ra trên mặt đường.
Nhất là đường bộ thì cái nhiệm vụ bảo đảm trật tự là rất quan trọng.
Chúng tôi cũng xác định là giao thông là cái mạch máu của cái hệ thống quốc gia.
Nếu mà để mà ách tắc, để mà cái mạch máu này nó cao huyết áp hoặc là nó bị ách tắc, nó tắc nghẽn thì không thể làm cho cái xã hội.
Cho đất nước phát triển được.
Thành ra là cái việc bảo đảm cái trật tự an toàn thì cái đường bộ nó có một ý nghĩa rất quan trọng.
Luật quy định để cho mọi cơ quan, mọi tầng lớp nhân dân đều phải có trách nhiệm thực hiện nghiêm.
Thì chúng ta mới có một cái đảm bảo được một cái xã hội trật tự kỷ cương, lành mạnh, an toàn.
Nó hoàn toàn là đúng với tinh thần trong nghị quyết của Đảng ta.
Sự thể chế hóa công tác bảo đảm trật tự an toàn xã hội nói chung.
Trong đó có trật tự an toàn giao thông.
Thứ hai nó cũng là cái sự cụ thể hóa những cái quy định của hiến pháp.
Thì chúng ta cũng cần phải hoàn thiện hệ thống pháp luật trong nhà nước pháp quyền.
Và khi có một cái đạo luật như vậy được ban hành thì nó sẽ tạo ra cái cơ sở pháp lý vững chắc, đầy đủ.
Cho phép cái hoạt động bảo đảm trật tự an toàn giao thông đường bộ nó thuận lợi hơn.
Với dự thảo luật lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở.
Khi trình Quốc hội cho ý kiến về dự án luật này, nhiều đại biểu đã bày tỏ tán thành với việc xây dựng ban hành luật.
Cùng với đó, các ý kiến cũng đã góp ý điều chỉnh một số quy định về trách nhiệm, chế độ, chính sách với lực lượng này.
Để phát huy sức mạnh, trí tuệ của các tầng lớp nhân dân trong công tác bảo đảm an ninh trật tự một cách hiệu quả nhất.
Đây là một lực lượng rất quan trọng, làm nòng cốt trong phong trào bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Nếu chúng ta không huy động được lực lượng này ở cơ sở thì sẽ rất khó khăn cho công tác này.
Thực ra thì chúng ta nói rất nhiều tới cái việc là vai trò của quần chúng nhân dân trong bảo đảm an ninh trật tự.
Thế nhưng mà nếu chúng ta chỉ dừng lại như vậy thì nó lại chỉ là khẩu hiệu.
Muốn quần chúng nhân dân tham gia vào công tác bảo vệ an ninh trật tự thì phải có cơ sở pháp lý.
Để quần chúng.
Căn cứ vào đó mà tham gia để tổ chức cho quần chúng.

Cho ý kiến và trình Quốc hội xem xét thảo luận tại kỳ họp thứ 3 Quốc hội khóa 15.
Với việc xây dựng hoàn thiện hai dự án luật này, Bộ Công an đang khẳng định tinh thần đổi mới trong các hoạt động của mình.
Chủ động bám sát thực tiễn và tăng tính dự báo.
Cùng với đó đẩy mạnh cụ thể hóa các chủ trương trong nghị quyết Đại hội 13 của Đảng.
Hướng tới thực hiện thắng lợi các mục tiêu, nhiệm vụ bảo đảm an ninh trật tự mà Đảng, Nhà nước và nhân dân giao phó.
Ở thôn Làng Mới, xã Đại Sơn, huyện Văn Yên, tỉnh Yên Bái.
Đã xảy ra một vụ án mạng khiến một người chết, hai người bị thương.
Tại thời điểm trên, Đặng Tiến Chảy sinh năm 1985 vừa trốn từ viện tâm thần về.
Đã đi tìm người yêu cũ. Do người yêu cũ không muốn gặp Chày nên đã chạy vào nhà một người dân.
Khi đến nhà người dân, Đặng Tiến Chảy không tìm được người yêu cũ nên đã tức giận.
Dùng dao chém hai vợ chồng chủ nhà khiến hai người bị thương nặng và được đưa đi cấp cứu tại bệnh viện.
Sau khi gây án, Đặng Tiến Chảy đã dùng dao tự sát và tử vong.
Số liệu về tình hình giao thông trong ngày hôm nay.
Ngày đầu tiên của kỳ nghỉ lễ Tết Nguyên đán Nhâm Dần 2024.
Trên các tuyến đường bộ toàn quốc đã xảy ra 26 vụ tai nạn giao thông.
Làm chết 13 người, bị thương 15 người.
Về công tác tuần tra kiểm soát trên các tuyến đường bộ trong cao điểm tuần tra kiểm soát xử lý vi phạm.
Đảm bảo trật tự an toàn giao thông, trật tự xã hội dịp cuối năm.
Tết Nguyên đán Nhâm Dần.
Và các lễ hội đầu xuân, lực lượng cảnh sát giao thông các địa phương đã.
Kiểm tra phát hiện 6.704 trường hợp vi phạm.
Phạt tiền gần 8 tỷ đồng, tạm giữ 32 xe ô tô, 752 xe mô tô.
Tước 501 giấy phép lái xe các loại.
Trong đó vi phạm nồng độ cồn xử lý 269 trường hợp.
Số phương tiện vi phạm được phát hiện qua hệ thống camera giám sát là 1.027 trường hợp.
Riêng đối với các đội tuần tra kiểm soát giao thông đường bộ cao tốc.
Thuộc Cục Cảnh sát Giao thông qua kiểm tra giám sát.
Đã phát hiện và lập biên bản 19 trường hợp vi phạm.
Phạt tiền gần 50 triệu đồng, tước giấy phép lái xe 8 trường hợp.
Trên các tuyến đường thủy và đường sắt trên cả nước không ghi nhận bất cứ vụ tai nạn nào.
Tuy nhiên, qua công tác tuần tra kiểm soát trên đường thủy.
Lực lượng cảnh sát giao thông các địa phương đã phát hiện xử lý 83 trường hợp vi phạm.
Phạt tiền hơn 50 triệu đồng.
Bản tin dịch COVID-19 ngày hôm nay của Bộ Y tế cho biết là có 15.150 ca mắc COVID-19.
Tại 61 tỉnh thành phố.
Hà Nội vẫn nhiều nhất với hơn 2.800 ca.
Bắc Ninh đứng thứ hai gần 1.000 ca.
Trong ngày có 115 ca tử vong, giảm nhiều so với ngày hôm qua.
Trong ngày hôm nay 29 tháng 1 có thêm 12.353 bệnh nhân COVID-19 được công bố khỏi bệnh.
Nâng tổng số ca bệnh đã được điều trị khỏi lên 1.962.597 ca.
Cả nước hiện có 3.896 bệnh nhân nặng đang được điều trị.
Và từ nay, xe và tàu khách sẽ được phép.
Hoạt động tối đa tần suất, không yêu cầu ngồi giãn cách trên phương tiện.
Riêng với xe khách, các địa phương được quyết định theo tình hình thực tế.
Đảm bảo phục vụ tối đa nhu cầu đi lại dịp Tết Nguyên đán của người dân.